Những thông tin về dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị và các bạn. 24 giờ qua, cùng với sự suy yếu và lệch đông của khối không khí lạnh.
Nên tại các tỉnh thành Bắc Bộ, mặc dù trời vẫn nhiều mây về đêm và sáng.
Nhưng ban ngày thời tiết khô ráo hơn, hửng nắng và nền nhiệt cũng có xuống tăng nhẹ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới, trời mây thay đổi, phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Đến ngày mùng 9 có mưa rải rác tập trung chủ yếu tại phía đông nam của khu vực.
Nên nhiệt độ giảm nhanh, cao nhất ngày giao động từ 20 đến 23 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay.
Và 2 ngày sắp tới, thời tiết sẽ có xu hướng tốt dần lên.
Đêm và sáng có thể xuất hiện sương mù nhẹ dài rác.
Nhưng vào ban ngày trời có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cũng nhích dần lên từng ngày.
Cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Một điều đáng lưu ý đó là khoảng từ đêm ngày tám sang đến ngày chín.
Thời tiết sẽ có biến động đôi chút, trời nhiều mây và có mưa rải rác.
Nhiệt độ giảm nhanh dần và chuyển rét từ những ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày này, thời tiết đang trong trạng thái khô ráo.
Tuy nhiên từ khoảng ngày mùng 9, cùng với sự hoạt động của không khí lạnh.
Mưa rào và rông rải rác sẽ quay trở lại.
Mưa xuất hiện đầu tiên ở phía bắc của khu vực.
Sau đó thì sẽ lan dần xuống phía Nam từ ngày mùng 10.
Do có mưa nên nhiệt độ cũng có xuống giảm dần.
Cao nhất ngày chỉ vào khoảng từ 22 đến 25 độ và tiếp tục giảm hơn từ ngày mùng 10.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 trời mây thay đổi, phổ biến không mưa.
Ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 32 độ.
Thời tiết có nắng nên cũng phần nào góp phần thuận lợi hơn.
Cho các hoạt động sản xuất nông nghiệp, hòng phơi.
Chế biến nông sản của bà con nông dân.
Đến với khu vực Tây Nguyên, những cơn mưa rông hầu như ít có khả năng xảy ra.
Nên thời tiết tại đây nhìn chung là tương đối ổn định.
Trong 3 ngày tới, trời tiếp tục không mưa, ngày nắng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm từ 19 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, trong những ngày tới và ban ngày trời cũng có nắng nhiều.
và nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Cụ thể là vào trưa chiều, nhiệt độ sẽ giao động ở mức từ 31 đến 33 độ.
Nên sẽ có cảm giác là hơi oi nóng một chút vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Do vậy quý vị và các bạn cũng cần lưu ý là uống nhiều nước.
Để tránh tình trạng mệt mỏi cho cơ thể khi lưu thông ngoài trời trong thời gian dài.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
một trăm mười ba online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.